Những ngày cuối năm, không khí sản xuất tại làng nước mắm truyền thống Cửa Khe ở thôn 6, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cũng trở nên tất bật hơn hẳn.
Theo chủ các cơ sở sản xuất nước mắm lớn thì hiện tại đã nhận được đơn đặt hàng cho thị trường Tết từ 5.000 đến 10.000 lít nước mắm. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Những ngày này, cơ sở sản xuất nước mắm Bình Kha của ông Lâm Xuân Bút, thôn 6, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương thực hiện những công đoạn chế biến nước mắm để kịp cung cấp cho thị trường Tết Nguyên đán sắp tới.
Đến thời điểm này, tại cơ sở của ông Bút, khách hàng đã đặt hàng mua 5.000 lít nước mắm.
Và không riêng gì cơ sở của ông Bút mà tất cả các cơ sở sản xuất nước mắm trong làng đều đã có những đơn đặt hàng cho riêng mình.
Là được cái sự đón.
Và nhớ quan tâm cho cái logo, cái thương hiệu.
Từ đó là cái sản phẩm mình nhiều người biết đến, người tiêu dùng đã tin cậy.
Với năm nay là phát triển so với năm ngoái là có phần phát triển cao hơn.
Kế hoạch của cái Tết này á, nếu như năm ngoái á, là cỡ là 3.000 lít.
Nhưng mà năm nay là 5.000 lít là đã có khách hàng đặt.
Để chuẩn bị cho cái xuất cái lô mắm Tết, cho hàng Tết cho trong dịp Tết này nữa.
Thì làng nghề là các hộ là chuẩn bị từ mỗi một cơ sở là chuẩn bị từ 7 đến 10 ngàn lít.
Để chuẩn bị xuất ra thị trường trong tỉnh có, ngoài tỉnh có và các tỉnh lân cận.
Các ngày thường thì nói chung là các hộ thì chuẩn bị cứ chuẩn bị một tháng đó là khoảng độ giờ 3.000 lít.
Rồi 4-5 ngàn lít, đó là nhiều đó.
Còn nếu như mà trong cái dịp Tết này.
Thì nhà nổi nhất cũng chuẩn bị cũng là 7 đến 10 ngàn lít nước mắm để chuẩn bị xuất ra cho cái thị trường trong cái dịp Tết này.
Làng nghề nước mắm truyền thống Cửa Khe hiện tại có hơn 60 hộ sản xuất nước mắm.
Trong đó có 11 hộ sản xuất quy mô lớn.
Thương hiệu nước mắm Cửa Khe được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ cấp nhãn hiệu độc quyền vào năm 2000.
Và được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam công nhận làng nghề truyền thống vào năm 2009.
Chúng tôi tập trung cho cái việc là nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Đặc biệt là quan tâm đến việc là cái chất lượng đầu vào trong quá trình chế biến.
Là tập trung cho công tác là vệ sinh và không có đưa các chất phụ gia vào trong sản phẩm.
Và đa dạng hóa các loại sản phẩm để đưa ra thị trường.
Đặc biệt là trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Đến nay nước mắm Cửa Khe đã được bày bán tại nhiều siêu thị lớn ở thành phố Tam Kỳ, Đà Nẵng và nhiều nơi trên cả nước.
Mỗi năm tiêu thụ khoảng 120 lít nước mắm các loại.
Riêng trong dịp Tết Nguyên đán này sẽ cung cấp hơn 60 lít nước mắm theo đơn đặt hàng.
Nhờ gắn sản xuất với tiêu thụ, nhất là giữ được thương hiệu, giá cả và đầu ra sản phẩm khá ổn định.
Nên cuộc sống người làng mắm Cửa Khe ngày càng được cải thiện.